Tưởng mình thay tên đổi họ thì có thể thoát tội, nhưng sau 23 năm lẩn trốn, đối tượng Nguyễn Thành Trung.
Hay còn gọi là Trần Văn Trung, sinh năm 1975, quê quán huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định, đã bị phòng.
Cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Đắk Nông bắt giữ để tiếp tục điều tra về tội giết người và cướp tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, năm 1993, Nguyễn Thành Trung cùng với Đoàn Văn Thiện, người cùng quê, vào làm khai thác đá.
Cho gia đình anh Đinh Quốc Toản ở xã Lâm Tâm Thắng, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Lắk, nay là tỉnh Đắk Nông.
Nhân lúc anh Toản vắng nhà, Trung và Thiện đã bóp cổ chị Ngoan, vợ anh Toản cho đến chết rồi giấu xác dưới gầm giường.
Trung lấy một tv đen trắng, Thiện lấy một đài cassette. Sau một thời gian lẩn trốn, Thiện bị lực lượng công an bắt và xử lý theo pháp luật.
Còn Trung đã thay tên đổi họ, trốn nhiều nơi rồi lấy vợ sinh con sống tại địa bàn biên giới Giáp Đào thuộc xã La Dê, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Sau một thời gian điều tra, đến ngày 20 tháng 7, các trinh sát phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Đắk Nông đã bắt được đối tượng Nguyễn Thành Trung sau 23 năm lẩn trốn.